Sáng ngày 28 tháng 1 tại Đà Nẵng, Công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco đã khánh thành trung tâm ô tô xe tải xe buýt Thaco Đà Nẵng.
Đây là mô hình trung tâm ô tô kiểu mẫu, bảo đảm tiêu chuẩn công nghệ 4.0 và môi trường thân thiện.
Trung tâm ô tô tải Vabis được xây dựng trên diện tích 26.000 m2, đầu tư 142 tỷ đồng, gồm 3 showroom.
Trưng bày xe tải Foton, Fuso, Thaco Buýt và xưởng dịch vụ bảo dưỡng, sửa chữa công suất tiếp nhận gần 200 xe một ngày.
Với hệ thống xử lý nước thải tập trung 25 m khối trên một ngày đêm và diện tích cây xanh 3.000 m hai.
Đây là mô hình trung tâm ô tô kiểu mẫu, điển hình của cả nước, bảo đảm tiêu chuẩn công nghệ 4.0 và môi trường thân thiện.
Thaco Trường Hải là doanh nghiệp duy nhất ở Việt Nam kinh doanh đầy đủ các loại ô tô tải.
Buýt và ô tô du lịch của các thương hiệu từ trung đến cao cấp.
Và có tỷ lệ nội địa hóa cao từ 20.
Dự kiến đến năm 2020, Thaco nhân rộng mô hình trung tâm ô tô tải và buýt ở 40 tỉnh, thành phố với tổng vốn đầu tư 6.000 tỷ đồng.